Theo thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong vòng một tuần vừa qua, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận hơn 60 ổ dịch sốt xuất huyết mới, nguy cơ lan rộng là rất cao.
Ngành y tế khuyến cáo người dân tăng cường các biện pháp phòng bệnh để bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên, sự chủ quan, thiếu ý thức và thậm chí là cố tình gây khó cho nhân viên y tế khi tiến hành phun thuốc phòng dịch đã khiến cho việc phòng bệnh trở nên khó khăn.
Hơn. Hơn 60 ổ dịch mới, gần 1.150 người mắc, trong đó có 700 ca đang phải nhập viện điều trị, số còn lại điều trị ngoại trú, tập trung chủ yếu tại các quận 7, quận 12 và huyện Hóc Môn.
Bệnh sốt xuất huyết hiện đã tăng 10% so với cùng kỳ năm trước. Nếu không sớm phòng bệnh thì nguy cơ lan rộng là rất cao.
Ở vùng ngoại thành thì có những cái huyện như là huyện Hóc Môn, rồi vùng ven thì có quận 12, quận Bình Tân, Tân Phú, Tân Bình.
Rồi Gò Vấp, rồi quận 8, Bình Chánh chẳng hạn. Đó là những cái quận huyện mà trọng điểm.
Năm nay thì chúng tôi ngoài những cái quận như chúng tôi đã có kế hoạch thì có thêm những cái quận khác nó cũng cần được quan tâm, thí dụ như đặc biệt là quận 12, quận Bình Thạnh.
Hiện thời tiết các tỉnh phía Nam, nhất là thành phố Hồ Chí Minh, đang ở trong tình trạng mưa ẩm.
Triều cường một số nơi dâng cao, tạo điều kiện cho ký sinh trùng gây bệnh phát triển.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần tăng cường các biện pháp phòng bệnh.
Để bảo vệ sức khỏe.
Chính quyền địa phương đang tích cực phối hợp với cơ sở y tế, tiến hành các biện pháp phun, xịt muỗi, diệt lăng quăng.
Giữ sạch vệ sinh môi trường để hạn chế thấp nhất khả năng có thêm ổ dịch mới.
Dưới sự chỉ đạo của Sở Y tế, Y tế dự phòng thành phố và đặc biệt là của Ủy ban nhân dân quận 12.
Đã họp ban chỉ đạo và chỉ đạo tất cả các chính quyền các phường, các ban ngành đoàn thể.
Cùng hỗ trợ cho ngành y tế để mà xử lý dập dịch sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, điều đáng nói là chính là sự chủ quan của người dân, tâm lý bao giờ có bệnh thì mới đi chữa.
Nhiều người vẫn chẳng mấy quan tâm đến việc phòng bệnh.
Thậm chí, một số người còn cố ý gây khó khi nhân viên y tế tiến hành phun xịt thuốc diệt muỗi.
Vì cho rằng nó có hại cho sức khỏe.
Điều này không chỉ góp phần làm lây lan các ổ dịch mà còn thiệt hại cho chính bản thân mình.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm. Hiện vaccine phòng bệnh đang trong quá trình nghiên cứu.
Người mắc sốt xuất huyết nếu không được phát hiện.
Chẩn đoán và điều trị kịp thời thì có thể đối mặt với nhiều nguy cơ gây nguy hiểm, thậm chí là tử vong.
Gia đình có người mắc cần thông báo cho trạm y tế địa phương để có giải pháp khoanh vùng.
Xử lý, không để bệnh lây lan trên diện rộng.